Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hôm nay ngày 26 tháng 2, vùng núi và Trung du Bắc Bộ trời tiếp tục rét đậm, có nơi rét hại, với nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng sớm phổ biến ở mức từ 12 đến 15 độ C, vùng núi từ 10 đến 12 độ C, vùng núi cao dưới 10 độ C.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, không khí lạnh tăng cường cộng với tác động của dòng siết gió Tây trên cao, ở Bắc Bộ vẫn có mưa, mưa nhỏ rải rác, vùng núi và Trung du Bắc Bộ trời tiếp tục rét đậm, có nơi rét hại với nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng sớm phổ biến từ 12 tới 15 độ C, vùng núi từ 10 tới 12 độ C, vùng núi cao dưới 10 độ C. Khu vực Hà Nội có mưa, trời rét với nhiệt độ thấp nhất từ 12 tới 14 độ C.
Trong ngày hôm nay 26 tháng 2 trời vẫn nhiều mây, kìm giữ nhiệt độ.
Giữa trưa hôm nay, nhiệt độ cao nhất toàn miền Bắc vẫn không quá 19 độ C, gió đông bắc trong đất liền mạnh cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4 nên rét vẫn duy trì. Một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ như Điện Biên, Lai Châu trên 19 độ C.